Bị thương trong vụ án là ông Lường Văn Hoàng. Viện Kiểm sát đề nghị 6 mức án tử hình vụ sát hại nữ sinh giao gà ở Điện Biên. Sau 3 ngày đưa ra xét hỏi, tranh tụng công khai, minh bạch với sự tham gia chứng kiến của đông đảo quần chúng nhân dân trên địa bàn, hội đồng xét xử đã thẩm vấn làm rõ các hành vi phạm tội của 9 bị cáo.
Mặc dù Bùi Văn Công, Vương Văn Hùng và Bùi Thị Kim Thu vẫn liên tục kêu oan chối tội, không thừa nhận hành vi phạm tội, nhưng với những chứng cứ lập luận trong quá trình điều tra xét hỏi công khai, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Vì Văn Toán mức tử hình về tội giết người.
Ba năm tù về tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản, tù chung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy trong vụ án trước, tổng hợp hình phạt là tử hình.
Bùi Văn Công án tử hình về tội danh giết người, 14 năm tù giam về tội hiếp dâm, 13 năm tù do tội danh bắt cóc người nhằm chiếm đoạt tài sản, 24 tháng tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, tù chung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy trong phiên tòa trước đó. Tổng hợp hình phạt là tử hình.
Bị cáo Vương Văn Hùng tử hình về tội giết người, 10 năm tù về tội hiếp dâm, 12 năm tù do tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản, tổng hợp hình phạt là tử hình.
Bị cáo Phạm Văn Nhiệm tử hình về tội giết người, 10 năm tù về tội hiếp dâm, 11 năm tù bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản, tổng hợp hình phạt là tử hình.
Bị cáo Lường Văn Hùng tử hình về tội giết người, 10 năm tù về tội hiếp dâm, 12 năm tù bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản, tổng hợp hình phạt là tử hình.
Bị cáo Lường Văn Lả tử hình về tội giết người, 12 năm tù về tội hiếp dâm, 12 năm tù bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản, tổng hợp hình phạt là tử hình.
Bị cáo Phạm Văn Dũng 10 năm tù về tội hiếp dâm.
Bị cáo Cầm Văn Trương 9 năm tù về tội hiếp dâm.
Bị cáo Bùi Thị Kim Thu bị tuyên án 3 năm tù về tội danh không tố giác tội phạm.
Căn cứ lời khai của các bị cáo tại phiên tòa.
Tòa đề nghị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên.
Xem xét khởi tố Bùi Thị Kim Thu về tội che giấu tội phạm.
Bản án nghiêm minh đã được tuyên đối với các đối tượng phạm tội.
Dư luận quần chúng nhân dân rất đồng tình ủng hộ.
Tuyên án vụ Mobifone mua 95% cổ phần AVG.
Sau khi đọc lại phần lời khai và bào chữa của các bị cáo, luật sư.
Thẩm phán Nguyễn Thị Xuân Thu, chủ tọa phiên tòa, nêu nhận định của hội đồng xét xử.
Trong đó nêu rõ tại phiên tòa tất cả đều thừa nhận hành vi phạm tội.
Và thừa nhận tội như cáo trạng của Viện Kiểm sát đã truy tố.
Sau đó, thẩm phán Trương Việt Toàn đã thay chủ tọa đọc nhận định của hội đồng xét xử.
Với từng bị cáo với hành vi vi phạm quy định về quản lý vốn.
Và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Nguyễn Bắc Son với tư cách là bộ trưởng là người quyết định chủ trương.
Chỉ đạo dự án đã giới thiệu định hướng cho Mobifone mua AVG.
Đồng ý đưa giao dịch vào danh mục mật của nhà nước.
Có bút phê chỉ đạo Trương Minh Tuấn ký phê duyệt chủ trương dự án.
Hành vi của bị cáo Nguyễn Bắc Son đã vi phạm vào nhiều luật, văn bản pháp luật khác.
Với bị cáo Trương Minh Tuấn, với tư cách là Thứ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đã ký các quyết định liên quan đến dự án.
Theo chỉ đạo của Nguyễn Bắc Son, bị cáo đồng ý với đề xuất của Phạm Đình Trọng.
Ký văn bản gửi Bộ Công an đưa dự án vào danh mục mật.
Ngoài ra, hội đồng xét xử cũng nêu rõ các hành vi sai phạm cụ thể của các bị cáo.
Trong thương vụ Tổng công ty Mobifone mua AVG.
Đồng thời các hành vi đưa và nhận hối lộ của những bị cáo liên quan.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi của các bị cáo đã vi phạm các quy định của pháp luật.
Đồng thời với hành vi vi phạm của các bị cáo là lãnh đạo Mobifone.
Đã gây thiệt hại cho đơn vị này hơn 6.500 tỷ đồng.
Tiếp đó, hội đồng xét xử nhận định sang hành vi phạm tội của các bị cáo.
Thuộc công ty thẩm định giá imax.
Sau khi nhận định các sai phạm cùng những tình tiết giảm nhẹ cho các bị cáo.
Hội đồng xét xử tuyên án như sau.
Bị cáo Nguyễn Bắc Son, cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Sáu năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý vốn và sử dụng vốn đầu tư công.
gây hậu quả nghiêm trọng.
Án trung thân cho tội nhận hối lộ.
Tổng hợp hình phạt là tù trung thân.
Bị cáo Trương Minh Tuấn, cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Sáu năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý vốn và sử dụng vốn đầu tư công.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Tám năm tù về tội nhận hối lộ.
Tổng hợp hình phạt là 14 năm tù.
Bị cáo Lê Nam Trà 7 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý vốn.
Và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
6 năm tù về tội nhận hối lộ.
Tổng hợp hình phạt là 23 năm tù.
Bị cáo Cao Duy Hải, cựu tổng giám đốc Mobifone.
Bốn năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý vốn và sử dụng vốn đầu tư công.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Mười năm tù về tội nhận hối lộ.
Tổng hợp hình phạt là 14 năm tù.
Bị cáo Phạm Nhật Vũ 3 năm tù về tội đưa hối lộ.
Các bị cáo là cựu phó tổng giám đốc Mobifone.
Từ 2 năm đến 3 năm 6 tháng tù.
Các bị cáo thuộc công ty thẩm định giá amac.
Từ 3 năm đến 3 năm 6 tháng tù.
Kiên Giang.
Nổ bình ga khiến sập một căn nhà, 7 người bị thương.
Vào khoảng 6 giờ 40 phút, một bình ga loại 12 kg đã phát nổ.
Tại nhà của anh Nguyễn Thanh Toàn.
Ở khu phố Thị Tứ, thị trấn Sóc Sơn.
Hậu quả làm căn nhà của anh Toàn bị sập.
Một số vật dụng và xe máy trong nhà bị hư hỏng nặng.
Vụ nổ đã làm 7 người bị thương.
Gồm người nhà, các tiểu thương buôn bán nhỏ.
Trước cửa nhà anh Toàn và khách hàng.
Tai nạn nổ bình ga cũng làm căn nhà liền kề.
Của anh Lưu Vĩnh Cường.
Bị nứt tường và một số vật dụng trong nhà bị hư hỏng.
Sau khi nhận được tin báo.
Công an thị trấn Sóc Sơn và công an huyện Hòn Đất.
Đã nhanh chóng có mặt bảo vệ hiện trường.
Phân luồng giao thông để tránh ủn tắc.
An Giang, nhân viên massage đâm khách tử vong.
Theo kết quả điều tra ban đầu.
Huỳnh Thị Phương Anh chú tại thành phố Long Xuyên.
Tỉnh An Giang là nhân viên tại cơ sở massage 77.
Vào khoảng 18 h ngày 24 tháng 12.
Phương Anh được lễ tân sắp xếp đến phòng 205.
Để massage cho anh Lâm Thanh Hải.
Đang trong tình trạng người có mùi rượu bia.
Trong lúc làm việc.
Phương Anh thỏa thuận với Hải sẽ phục vụ.
Với mức giá 500.000 đồng, Hải đồng ý.
Nhưng sau đó Hải chỉ trả
Sau khi nhận tiền, Phương Anh xuống chỗ để xe.
Mở cốp lấy một con dao Thái Lan.
Lúc này Hải đi xuống vừa đi vừa.
Chửi mắng và có hành vi hành hung.
Phương Anh bằng chiếc thắt lưng.
Phương Anh đã cầm dao đâm vào mạng sườn trái của Hải.
Khiến Hải ngã gục tại chỗ và tử vong.
Lực lượng công an đã mời Phương Anh.
Về trụ sở để làm việc.
Khánh Hòa khởi tố nguyên tổng giám đốc.
Công ty cổ phần Sông Đà Nha Trang.
Công ty cổ phần Sông Đà Nha Trang.
Được Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa giao làm chủ đầu tư.
Dự án khu dân cư Cồn Tân Lập.
phường Sương Huân, thành phố Nha Trang.
Trong thời gian làm tổng giám đốc công ty cổ phần Sông Đà Nha Trang.
Nguyễn Chí Uy đã tự ý chia phân lô.
Phần đất được quy hoạch làm công viên cây xanh.
Thuộc khu dân cư Cồn Tân Lập thành các lô nhà đất liền kề rồi bán cho nhiều khách hàng ở Hà Nội, thành phố.
Hồ Chí Minh và Khánh Hòa, chiếm đoạt số tiền nhiều tỷ đồng.
Đồng thời trong quá trình thực hiện dự án này.
Nguyễn Chí Uy cũng đã huy động vốn của nhiều cá nhân.
Chuyển nhượng sản phẩm dự án khi chưa có đủ điều kiện.
Cũng trong chiều ngày hôm qua.
Cơ quan an ninh điều tra khám xét văn phòng làm việc.
Của công ty cổ phần Sông Đà Nha Trang.
Địa chỉ số 6 Bãi Dương, phường Vĩnh Hải, thành phố Nha Trang.
Qua khám xét thu giữ 15 thùng tài liệu.
Có liên quan đến dự án khu dân cư Cồn Tân Lập.
Nghệ An triệt phá đường dây ma túy lớn.
Thu giữ 30 bánh heroin, 18 kg ma túy đá.
Cụ thể vào khoảng 3 giờ sáng ngày 23 tháng 12.
Tại khu vực biên giới thuộc tỉnh Nghệ An.
Ban chuyên án phối hợp cùng đồn biên phòng Thanh Thủy.
Và Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An.
Tiến hành phá án, bắt giữ hai đối tượng.
Là Đà Xìa Tụ Vàng, sinh năm 1996.
Và Vừ Sồng sinh năm 1999.
Cùng chú tại Mường Khăm Cợt, tỉnh Bô Ly Khăm Xây, Lào.
Tại hiện trường thu giữ 30 bánh heroin.
kg ma túy dạng đá.
Đây là hai đối tượng cầm đầu trong đường dây này.
Quá trình đấu tranh mở rộng.
Ban chuyên án bắt giữ thêm ba đối tượng.
Là Chìa Đơ, sinh năm 1964.
Sổm Chay sinh năm 1993.
Và Di Và sinh năm 1997.
Cùng chú tại tỉnh Bô Ly Khâm Xây, Lào.
Ba đối tượng có vai trò giao dịch mua bán.
Và nhận tiền sau mỗi giao dịch mua bán trái phép chất ma túy.
Hồ Chí Minh bắt nghi can giết người cướp tài sản.
Đốt xe ô tô phi tang.
Nghi can mang quốc tịch Hàn Quốc.
Bị bắt giữ khi đang lẩn.
Trốn tại một trung cư cao cấp.
Tại quận 7 tp hcm vào tối ngày 21 tháng 12.
Bước đầu xác định nguyên nhân.
Của vụ án giết người cướp tài sản.
Đốt xe ô tô phi tang là do mâu thuẫn.
Theo điều tra ban đầu.
Vào khoảng 1 giờ 40 phút ngày hôm qua.
Một người đàn ông đã đột nhập vào nhà.
Của ông Yoon Sang Yong, 50 tuổi.
Quốc tịch Hàn Quốc.
Tại đường nội khu Hưng Phước 1, khu phố 3.
Phường Tân Phong, quận 7, tp hcm.
Tại đây nghi can đã dùng hung khí.
Tấn công gia đình ông Yoon Sang Yong.
Khiến bà Yang Yong Sok tử vong.
Còn ông Yoon Sang Yong.
Cùng con gái nguy kịch, bé trai 12 tuổi.
May mắn thoát nạn.
Sau đó nghi can đã lấy điện thoại, lấy tiền.
Cùng xe ô tô mang biển kiểm soát.
Của gia đình nạn nhân rồi tẩu thoát.
Nghi can đã chạy về gần cầu Thủ Thiêm.
Quận 2 đốt xe phi tang.
Rồi quay trở về quận 7.
Tiếp tục sinh hoạt như bình thường.
Cho tới khi bị trinh sát công an bắt giữ.
Công an tp Hồ Chí Minh hiện đang khẩn trương.
Điều tra làm rõ vụ án.
Đồng Nai, hàng trăm cảnh sát.
Khống chế nhiều đối tượng gây rối.
Theo điều tra ban đầu, vào khoảng 17 giờ chiều.
Ngày hôm qua, đối tượng Đặng Quang Toàn.
Ngụ tại thành phố Biên Hòa.
Cùng vợ và 12 đối tượng khác.
Đã xông vào bệnh viện Tâm Hồng Phước.
Để uy hiếp khống chế bác sĩ Nguyễn Thế Thử.
Là giám đốc bệnh viện để đòi nợ.
Gây hỗn loạn tại bệnh viện.
Nhận được tin báo, công an tỉnh Đồng Nai.
Đã điều động hơn 100 cảnh sát.
Phối hợp với Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Bộ.
Bộ Công an bao vây phong tỏa bệnh viện.
Qua đấu tranh.
Cho đến 2 giờ ngày hôm nay.
Lực lượng công an đã dẫn giải 14 đối tượng.
Lên xe chuyên dụng trở về đồn cảnh sát.
Một số đối tượng sau đó được cảnh sát.
Chờ đến nhà riêng để khám xét.
Công an đã thu giữ nhiều tài liệu tăng vật.
Để phục vụ công tác điều tra.
Hà Nội phát hiện 1 tấn đùi gà tây hôi thối.
Chuẩn bị đưa ra thị trường tiêu thụ.
Bất ngờ kiểm tra đột xuất.
Một căn nhà trọ tại địa bàn.
Phường Phú Diễn, thành phố Hà Nội.
Cơ quan chức năng phát hiện.
Hàng loạt đùi gà tây đông lạnh.
Đã bốc mùi hôi thối.
Đang được cơ sở này sơ chế để bán ra thị trường.
Đáng chú ý, tất cả đùi gà này.
Đều được chủ cơ sở để dưới nền đất bẩn.
Và đang được lọc xương.
Dùng ga để kho cháy lớp da bên ngoài.
Để loại bỏ vết nhơ.
Cũng như là che giấu được mùi hôi.
Trước khi đem tiêu thụ ngoài thị trường. Em khò thì em để cho khò cho nó vàng ra thôi. Nhưng mà họ yêu cầu khò, khách hàng ấy, ví dụ người ta mua người ta yêu cầu là phải khò, họ không để trắng. Em thì có ai ở tỉnh ấy, họ mua thì em bán thôi. Thường thì.
Ngoài ra, chủ cơ sở này còn cho biết.
Số lượng đùi gà tây này.
Đã được mua tại một địa chỉ.
Trên đường Âu Cơ, thành phố Hà Nội.
Một chiếc đùi gà được thu mua.
Với giá là 40.000 đồng.

Còn khi chế biến lại.
Được bán ra ngoài với giá là

Mở rộng điều tra, cơ quan chức năng phát hiện.
Trên chiếc xe tải của cơ sở này.
Còn hàng chục thùng đùi gà tây đông lạnh.
Tất cả đều không có hóa đơn chứng từ.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trên sản phẩm đã xuất hiện dấu hiệu.
Nấm mốc hư hỏng.
Chúng tôi cũng đang tiếp tục.
Xác minh làm rõ.
Lý do làm sao để có cái hàng hóa đó.
Thì biết chủ cơ sở.
Do cái khách hàng để cho săn thịt lại.
Nhưng mà cái góc độ này chúng tôi biết là.
Sản phẩm này chưa đủ điều kiện lưu thông.
Một là các cơ quan thú y xác định.
Tất cả chúng ta đều biết nó đã bốc mùi rồi.
Gánh trách nhiệm như thế nào.
Gây hậu quả ra làm sao thì chúng tôi kiên quyết.
Tiêu hủy toàn bộ số hàng hóa và xử lý.
Theo đúng quy định pháp luật đối với cơ sở sản xuất.
Với giá nhập vào khoảng 40.000 đồng một kg.
Sau khi qua tay cơ sở này.
Đùi gà tây thối được đưa lên mạng xã hội.
Giao bán với giá hơn 100.000 đồng một kg.
Rất nhiều người tiêu dùng.
Vẫn coi đây là món đặc sản.
Sử dụng thay thế thịt lợn.
Trong lúc khan hiếm.
Mà không hề biết rằng.
Những sản phẩm này không hề được bất cứ cơ quan chức năng nào.
Đảm bảo chất lượng vệ sinh an toàn thực phẩm.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng.
Tiếp tục điều tra làm rõ.
theo quy định của pháp luật.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý theo dõi bản tin.
Tổng hợp tuần 4 tháng 12 của chúng tôi.
Hẹn gặp lại các bạn trong những bản tin tiếp theo.
Trên kênh INTV.